Đến là xét nghiệm NIPT hay còn gọi là xét nghiệm NIPT.
Vậy thì xin nhờ Phó giáo sư Cẩm nói rõ hơn.
NIF là gì và đem lại những cái lợi ích, những cái giá trị gì?
Để Bộ Y tế hướng dẫn vào cái chuyện là tầm soát trước sinh cho phụ nữ không? Dạ.
Cảm ơn MC Ngọc Hương. Thì.
NIPT thì nó là một cái xét nghiệm tiền thai mà không xâm lấn.
Tức là xét nghiệm mà không có đụng chạm gì tới thai nhi hết.
Chỉ là rút máu của người thai phụ thôi.
Mà cái độ chính xác thì rất là cao, khoảng 99.
Và do cái độ chính xác cao như vậy.
Thì thai phụ sẽ giảm được cái nguy cơ làm chọc ối.
Làm cho người ta đỡ lo lắng.
Cũng như là làm cho cái phát hiện những cái phát hiện thì tỷ lệ phát hiện cao.
Và chẩn đoán dị tật sớm hơn để mà có thể can thiệp kịp thời.
Hiện nay thì các cái hiệp hội trên thế giới.
Người ta cũng đưa cái xét nghiệm này vào trong cái quy trình chẩn đoán trước sinh.
Và như hồi nãy.

Ngọc Hương cũng nói là Bộ Y tế cũng đã đưa cái quyết định là 180.
Vô trong cái quy trình sàng lọc, chẩn đoán và điều trị trước sinh.
Để mà phát hiện, chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Những cái trường hợp mà có bất thường về nhiễm sắc thể. Thì.
Trước đây thì cái xét nghiệm này thì giá thành nó cao.
Mình phải lấy máu thai phụ rồi mình gửi đi nước ngoài.
Mười mấy triệu lận.
Nhưng mà ngày nay đó thì mình cái giá thành càng ngày càng giảm xuống rồi.
Và tôi nghĩ là thai phụ cũng chấp nhận được.
Như vậy thì.
Giữa cái mà.
Xét nghiệm như nãy tôi đã trình bày.
Là một cái là cái.
Combine test với lại so sánh với lại cái.
NIPT ngay từ đầu thì rõ ràng là.
Cái NIPT thì nó giá thành nó cao hơn.
Mặc dầu thấp rồi cũng còn cao.
Nhưng mà trong tương lai nếu mà nhiều người sử dụng nữa đó.
Thì có khi là giá thành nó còn hạ nữa.
Phải không tiến sĩ Khoa?
Thì như vậy thì thai phụ.
Và gia đình sẽ là.
Cân nhắc để mà chọn.
Cái nào là tối ưu cho.
Mình mà đưa cái kết quả cao.
Nhưng mà cũng lại tùy thuộc vào cái điều kiện kinh tế của người ta nữa.
Thì thai phụ có quyền lựa chọn. Dạ.
Cá nhân Ngọc Hương nghĩ rằng là hiện nay là xã hội của chúng ta rất là phát triển.
Và quan trọng là mỗi gia đình không có quá nhiều con.
Chỉ từ là 1 đến 2 con.
Hoặc là nhiều lắm là ba thôi.
Đây là những cái trường hợp rất là phổ biến.
Vì vậy chúng ta đầu tư để chúng ta có thể làm những cái phương pháp mà tiến bộ.
Mà đem lại hiệu quả cao.
Thì đây cũng là một trong những cái điều rất là hợp lý.
Nhân việc.